Ngày 16 tháng 11, triều cường đạt đỉnh 1,7 m, vượt mức báo động 3, khiến nhiều nơi trong thành phố Hồ Chí Minh ngập nước.
Nhiều hộ dân đã không kịp di rời tài sản, gây thiệt hại tài sản, nhiều sinh hoạt đời sống của người dân bị xáo trộn.
Chiều ngày 16 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh, triều cường đạt đỉnh cao nhất tại trạm An Phú trên sông Sài Gòn là 1,66 m vào lúc 18 giờ và 1,7 m tại trạm Nhà Bè lúc 17 giờ 30 phút.
Trước đó, cảnh ngập nặng diễn ra tại nhiều tuyến đường, vùng trũng ven sông Sài Gòn như Huỳnh Tân Phát, quận 7, Lê Văn Lương, Nhà Bè, Lương Đình Của, quận 2, Thanh Đa, quận Bình Thạnh.
Đến 17 giờ chiều, nhiều tuyến đường ở quận 2 thành phố Hồ Chí Minh đã ngập trong nước, nước sông lên nhanh tràn ngược vào các hệ thống thoát nước qua các hố ga, chảy ra các tuyến đường.
Trước đó ngày 15 tháng 11, một đoạn đê bao sông Sài Gòn thuộc phường Hiệp Bình Phước, quận Thủ Đức đã bị vỡ gây thiệt hại nặng nề về tài sản cho người dân.
Hơn 50 gốc mai phục vụ cho dịp Tết Nguyên đán sắp tới đã bị nhấn chìm, nhiều cá trong ao nuôi cũng theo nước ra ngoài.
Theo Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, mực nước sông Sài Gòn, Đồng Nai tiếp tục lên nhanh và có thể tiếp tục gây ngập ở nhiều khu vực trên địa bàn thành phố.